Việc cho gia đình nhà chồng. Nhưng mà điều đó đã rất là cổ xưa rồi và chúng ta không thể thực hiện theo thế được. Mà tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải tuân thủ luật pháp, và luật pháp này của chúng ta, luật hôn nhân gia đình rất là tiến bộ, không hề làm hại cái phong tục tập quán của bất cứ một dân tộc nào trên cái đất nước Việt Nam này. Như giáo sư vừa chia sẻ từ đầu thì chúng ta có thể nhận thấy rằng là cái tục lệ tảo hôn này, rồi là cái việc kéo vợ bắt vợ bị biến tướng thì đã diễn ra trong một thời gian dài. Vậy thì theo giáo sư thì chúng ta sẽ cần phải làm những cái phương pháp nào để có thể tạo ra những cái đột phá để thay đổi cái
Trước chúng ta đã có chính sách tuyên truyền rồi.
Nhưng mà quả thật là cái chính sách tuyên truyền này nó chưa được thật sự là sâu rộng trong các cái đồng bào các vùng dân tộc xa xôi kia.
Vì vậy chúng ta phải có những cái kế hoạch tuyên truyền đậm nét hơn.
Và tập trung hơn.
TV hay là như là đài phát thanh, nó đi đến tận các vùng sâu vùng xa.
Thì chúng tôi nghĩ là đây là cái kênh truyền thông tuyệt vời nhất.
Người ta nghe hàng ngày, người ta làm việc và vừa làm việc vừa nghe.
Tôi cũng đi công tác miền núi nhiều lần.
Và tôi cũng biết là cái đài ấy mà người ta nghe rất nhiều lần bằng cái kiểu như thậm chí có những cái đài bán dẫn.
Hoặc là những đài rất đơn giản.
Người ta có thể là nghe người ta nói và nghe trên đài nói.
Và người ta học theo.
Thì tôi nghĩ rằng đấy là cái điều rất tốt.
Còn ngoài ra thì chúng ta cũng còn có một cái kênh nữa.
Tức là kênh của các cái công an biên phòng.
Các cái đồng chí công an rồi bộ đội biên phòng.
Người ta cũng hay đến với dân và người ta cũng có thể tuyên truyền được thêm về luật pháp.
Thế rồi các tổ chức đoàn thể của chúng ta rất đông.
Thí dụ như là đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Ngoài việc chính quyền chỉ đạo, chính quyền, chính sách của chính quyền ra.
Thì những cái tổ chức đó, hội nông dân, hội cựu chiến binh, chúng ta có rất nhiều.
Và tất cả những cái hội ấy đều có khả năng mà tuyên truyền về luật pháp.
Cái chính là bản thân những người ấy phải nắm được luật pháp.
Hoặc là tổ chức các câu lạc bộ cho đồng bào ở trên miền núi.
Chúng ta làm một cái chuyện đột phá rất là nhiều.
Cảm ơn những chia sẻ cụ thể của bà trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa quý vị, thực chất tục kéo vợ của người Mông là hai bên nam nữ đều đủ tuổi kết hôn.
Không vi phạm điều cấm của luật pháp.
Và trước khi cô gái cùng với người yêu về nhà làm vợ chồng đều.
Xin ý kiến của cha mẹ đồng ý.
Và sau đó thực hiện các nghi lễ cưới hỏi.
Trong cuộc sống nương rẫy vất vả.
Thì sự tiện lợi của hình thức kéo vợ đã được cộng đồng người Mông chấp nhận qua rất nhiều thế hệ.
Rồi đã trở thành nét đặc trưng riêng.
Thế nhưng hiện nay nhiều đối tượng lợi dụng để bắt ép người con gái mình thích về làm vợ.
Và hậu quả là cô gái đó phải sống trong với nỗi đau tột cùng cả về thể xác lẫn tinh thần.
Tuyên truyền phổ biến pháp luật để người dân hiểu rõ.
Về nét đẹp phong tục tập quán của dân tộc mình.
Hiểu chính xác về tục kéo vợ.
Một tục lệ tưởng chừng đã quá quen thuộc.
Là yêu cầu cấp thiết của mỗi cấp ủy chính quyền địa phương.
Đây chính là cách để góp phần bảo tồn.
Phát huy truyền thống văn hóa tốt đẹp của đồng bào các dân tộc thiểu số.
Theo đúng tinh thần nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Và tiếp theo chương trình An ninh ngày mới sẽ là một số chính sách mới.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản giao Cục Hàng không Việt Nam.
Trao đổi với nhà chức trách hàng không các nước.
Về việc nối lại các chuyến bay quốc tế chở khách thường lệ.
Ngoài các thị trường đã triển khai trong tháng 1 vừa qua.
Cục Hàng không Việt Nam đã thông báo đến nhà chức trách các nước.
Về việc không hạn chế khai thác các chuyến bay thương mại quốc tế.
Từ ngày 15 tháng 2, sớm hơn theo chỉ đạo của chính phủ.
Bộ Y tế vừa ban hành hướng dẫn quản lý người mắc COVID-19 tại nhà.
Theo đó, cơ sở quản lý sức khỏe người mắc covid mười chín.
Hướng dẫn người mắc covid mười chín thực hiện tự theo dõi sức khỏe.
Và điền thông tin vào phiếu theo dõi sức khỏe người mắc covid mười chín tại nhà.
Hai lần một ngày, vào buổi sáng và buổi chiều.
Hoặc khi có các dấu hiệu triệu chứng cần chuyển viện cấp cứu điều trị.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội đã ký ban hành văn bản số 3.
Về việc rà soát tăng cường tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho các đối tượng nguy cơ.
nguy cơ mắc covid mười chín
Đặc biệt ở nhóm người trên 50 tuổi.
Người thuộc nhóm nguy cơ mắc covid mười chín.
Nhằm giảm tỷ lệ chuyển nặng, tỷ lệ tử vong.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Trong năm 2022.
Phải thanh kiểm tra toàn bộ các cơ sở nuôi dưỡng trẻ em.
Cơ sở tôn giáo nhận nuôi trẻ em.
Và các tổ chức trên cả nước.
Tinh thần chung là tự thanh kiểm tra cơ sở.
Thanh tra Bộ sẽ kiểm tra lại.
Và trình chính phủ xây dựng một nghị.
Quyết về trẻ em.
đặc biệt là các cơ sở nuôi dưỡng trẻ em
Được đăng tải trên báo điện tử VN Express.
Sở Công Thương Lạng Sơn cho biết đến sáng ngày 11 tháng 2, tổng số xe hàng chờ xuất khẩu.
Trong đó có 1.390 xe chở hoa quả tươi chiếm gần 85.
Do các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 nghiêm ngặt của phía Trung Quốc.
Cho nên hiệu suất thông quan rất thấp, trung bình chỉ giải phóng được khoảng 70 đến 90 xe mỗi ngày.
Trong khi đó thì mỗi ngày có từ 160 đến 180 xe hàng lên cửa khẩu.
Chủ yếu là hoa quả tươi như thanh long, dưa hấu, mít, xoài.
Và việc này sẽ gây ùn ứ tại các bến bãi, gây thiệt hại cho doanh nghiệp cũng như là người dân.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị số ra trong ngày đầu tuần có đăng tải bài viết với nhan đề.
Khó chồng khó khi xăng tăng giá.
Từ ngày 11 tháng 2, giá xăng vượt mốc 25.000 đồng một lít.
Là mức cao nhất trong 8 năm vừa qua đã gây ra áp lực rất lớn đối với nhiều ngành nghề.
Tác động mạnh tới mặt bằng giá cả.
Nhiều chuyên gia kinh tế nhận định giá xăng dầu liên tục tăng cao sẽ tạo áp lực lạm phát.
Giá xăng dầu tăng cũng có thể tác động tiêu cực đến tiêu dùng của người dân.
Và hoạt động của doanh nghiệp trong nước.
Đáng lo ngại, giá xăng tăng cao sẽ ảnh hưởng đến quá trình hồi phục sản xuất.
Kinh doanh của doanh nghiệp sau một thời gian dài đã bị ngưng trệ vì.